Thời gian qua, mặc dù các lực lượng chức năng đã tập trung chỉ đạo xử lý nghiêm tội phạm xâm hại tình dục trẻ em gái.
Song tình trạng này vẫn có diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Điều đáng nói, nhiều vụ xâm hại xuất phát từ tình trạng các cháu kết bạn làm quen.
Rồi hẹn hò trên mạng xã hội, phản ánh tại tỉnh Thái Bình.
Một bé gái 14 tuổi trú tại thành phố Thái Bình khi bị đau bụng được gia đình đưa đi khám.
Thì bất ngờ phát hiện cháu đang có thai 9 tháng.
Vào cuộc điều tra, Công an huyện Vũ Thư đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Khiếu Thanh Sơn.
Sinh năm 2003, trú tại huyện Vũ Thư về tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16.
sau khoảng chỉ có gần hai tháng rồi ạ thì yến chặn và chê tay em
Là 2 đến 3 tuần thì em với Yến có quan hệ. Và sau khoảng chỉ có gần 2 tháng nữa thì Yến chặn và chia tay em. Thì em lúc đấy là em cũng không biết là Yến có con.
Vụ việc này là bài học đắt giá đối với các bậc phụ huynh trong việc quản lý, giáo dục con em mình.
Trên thực tế, hiện nay trẻ em gái dậy thì sớm hơn nhưng vẫn còn non nớt trong suy nghĩ, cảm tính trong hành động và rất dễ tin người.
Trong khi đó, nhiều phụ huynh vì mải mê công việc, không dành thời gian quan tâm, quản lý và hướng dẫn con em mình.
Đã dẫn đến việc các em trở thành nạn nhân bị xâm hại tình dục lúc nào gia đình cũng không hay biết.
Vì hoàn cảnh gia đình, bố mẹ thì cũng mải đi làm ăn xa.
Nói thật là tôi cũng đi làm ăn xa, mấy năm tôi mới về. Thì đây là cũng là cái lỗi của bố mẹ.
Tức là mải mê làm ăn kiếm tiền, kiếm đồng tiền thì về ai cũng quý.
Nhưng mà để bây giờ như thế này thì cũng khổ cho các cháu.
Nên là nói thật đây cũng là cái bài học của gia đình nhà tôi.
Theo thống kê.
Chỉ trong 3 tháng đầu năm 2002, trên địa bàn tỉnh Thái Bình đã xảy ra 6 vụ xâm hại tình dục trẻ em gái.
Trên phạm vi cả nước, tình trạng trẻ em gái bị xâm hại cũng có diễn biến phức tạp.
Đặc biệt, trong thời gian ảnh hưởng vì dịch bệnh COVID-19.
Trẻ em tiếp xúc với mạng xã hội, học online càng nhiều, dẫn đến nguy cơ trẻ bị xâm hại càng cao.
Đi qua công tác điều tra, chúng tôi thấy đặc điểm chung của các vụ việc này.
Đấy là các đối tượng và các cháu gái thì thường quen nhau qua mạng xã hội như Facebook và Zalo.
Sau đó là quan hệ yêu đương với nhau, rồi tự nguyện quan hệ tình cảm, quan hệ tình dục với nhau.
Tuy nhiên thì có những cái vụ là các đối tượng có sử dụng các lợi ích vật chất để rủ rê đối với các cháu để được quan hệ tình dục.
Nguyên nhân để xảy ra các tình trạng này là một phần do về yếu tố gia đình.
Như không quan tâm, quản lý các cháu về thời gian, về quan hệ yêu đương.
Về sử dụng điện thoại để các cháu tự do lên.
Cũng theo khuyến cáo của cơ quan công an, hành vi xâm hại trẻ em gái trên mạng còn thể hiện rất đa dạng.
Như đánh cắp thông tin cá nhân, xâm hại tình dục bằng cách đe dọa, đăng hình ảnh nhạy cảm.
Cưỡng bức xem hình ảnh khiêu dâm, quấy rối qua tin nhắn, bắt trẻ gửi hình ảnh hoặc livestream nhạy cảm.
Hù dọa, thách thức, bêu xấu trẻ.
Từ việc nhận diện những thủ đoạn này, các ban ngành chức năng, nhà trường và đặc biệt từ mỗi gia đình.
Cần có biện pháp bảo vệ trẻ em trước các đối tượng tội phạm.